Thưa quý vị và các bạn, sự kiện mà cả thế giới mong đợi và kỳ vọng.
Hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều lần thứ hai chính thức diễn ra tại Hà Nội.
Và ngày hôm nay, lãnh đạo hai nước đã có những hoạt động cụ thể trong khuôn khổ hội nghị này.
Và phóng viên Đặng Kiên của chúng tôi đang có mặt tại trung tâm báo chí quốc tế của hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều.
Sẽ thông tin chi tiết về diễn biến của sự kiện này.
Vào lúc 9 giờ sáng nay, sau ít phút gặp gỡ báo chí.
Tổng thống Mỹ Donald Trump và Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong Un đã bắt đầu cuộc họp kín.
Chỉ có phiên dịch tham dự tại khách sạn Metropole.
Sau đó lúc 8 giờ 40 thì Tổng thống Mỹ Donald Trump và Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong Un đã rời phòng họp kín.
Bước vào cuộc họp mở rộng với các quan chức chủ chốt. Phát biểu trước khi bước vào cuộc họp riêng 1-1 giữa hai nhà lãnh đạo, thì Tổng thống Mỹ Donald Trump đã cảm ơn nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un khi Triều Tiên.

Kinh tế. Tuy nhiên, khi nói về vấn đề phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên hoàn toàn, thì Tổng thống Mỹ nói rằng.
Ông không vội vã, đồng thời cho biết hai khi nước đang đạt được thành công xuất sắc, ông chưa thể nói trước về kết quả hội nghị lần này sẽ ra sao. Nhưng ông.
Rằng những năm tới, hai nhà lãnh đạo sẽ còn gặp nhau nhiều lần nữa.
Trong khi đó, nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un cho biết.
Ông dự cảm rằng cuộc họp hôm nay sẽ có kết quả tốt đẹp.
Vâng, vào lúc 12 giờ trưa nay, hai nhà lãnh đạo Mỹ Triều Tiên sẽ ăn trưa kết hợp làm việc.
Sau đó vào lúc 14 giờ 5 phút, Tổng thống Donald Trump và Chủ tịch Kim Jong Un.
Sẽ tham gia lễ ký kết thỏa thuận chung.
Đến 15 giờ 50 phút, Tổng thống Trump tổ chức họp báo.
Và những diễn biến của hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều sẽ được chúng tôi cập nhật trong các bản tin tiếp theo.